Người dân xóm Nà Trang, xã Chu Trinh, thành phố Cao Bằng liên tục gặp phải những khó khăn trong cuộc sống và sản xuất.
Do nhà máy tinh bột sắn Cao Bằng thuộc công ty cổ phần Khánh Hạ liên tục xả thải ra nguồn nước sản xuất nông nghiệp của người dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nằm sát khu dân cư xóm Nà Trang, nhà máy tinh bột sắn Cao Bằng chính thức đi vào sản xuất từ năm 2000.
Từ khi đi vào hoạt động đến nay, đời sống của người dân trong xóm vốn dựa vào nông nghiệp.
Trồng trọt này ngày càng khó khăn hơn.
Nước thải từ bể chứa xả nguồn nước sản xuất nông nghiệp của người dân bốc mùi hôi thối, làm ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Từ khi nhà máy thành lập đến nay thì có rất nhiều nước thải ra thì hôi thối lắm. Những mùi hôi thối như vậy thì sinh ra những con ruồi, con ruồi xanh này, con ruồi, tất cả các loài sinh ra thì.
những mùi hôi thối như vậy sinh ra những con ruồi con ruồi xanh con ruồi tất cả các loại sinh ra
Nhà máy này được xây dựng trên diện tích 15 hectare, công suất 150 tấn trên một ngày.
Đây là bể chứa nước thải của nhà máy.
Triệt để trả lại môi trường sống trong lành và nhân dân ổn định sản xuất ngay trên mảnh đất của mình.